hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo
thế nhưng sau đó nghỉ việc và làm dịch vụ liên quan đến lĩnh vực tài chính. Quá trình giúp sức cho Thắng, Hải được chia tổng cộng là 120 triệu đồng. Liên quan đến các tài liệu giả mà cảnh sát thu được tại nơi ở, Hải khai toàn bộ số tang vật là của Thắng để lại. Căn nhà đó Thắng cho Hải ở nhờ. Trả lời luật sư bảo vệ quyền lợi của bị hại, Tú khai bản thân làm trong lĩnh vực tài chính.
Tìm kiếm người giới thiệu đi vay và mở tài khoản ngân hàng.
Khi đến cửa hàng đề nghị cấp lại sim điện thoại của bà T.
Tú không nhớ đã làm việc với người nào, chỉ biết là một nhân viên nam.
Bị cáo khai có cung cấp 5 số thường xuyên liên lạc đến sim này.
Tuy nhiên, luật sư sau đó cung cấp cho tòa văn bản trả lời của nhà mạng rằng.
Trong hồ sơ cấp lại sim không yêu cầu cung cấp 5 số thường liên lạc.
Khi hội đồng xét xử hỏi ý kiến của bị cáo Hải về việc bồi thường số tiền đã chiếm đoạt của bị hại.
Hải nói Hải chỉ làm công cho Thắng và số tiền bị chiếm đoạt vượt quá khả năng chi trả của Hải.
Thế nên mong hội đồng xét xử xem xét.
Sau khi các luật sư tham gia xét hỏi, hội đồng xét xử nhận thấy vụ án còn một số tình tiết cần được điều tra.
Thế nên đã trả hồ sơ vụ án cho Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Trên thực tế, đã xảy ra vô số vụ án mà nạn nhân bị các đối tượng dẫn dắt.
Tự thực hiện những bước trong kế hoạch để tạo lỗ hổng cho các hành vi phạm tội.
Mới đây nhất, một cụ ông 82 tuổi mất 5,5 tỷ đồng sau khi nghe cuộc gọi mạo danh công an.
Theo đó, cơ quan công an quận Thanh Xuân nhận được trình báo của ông T, 82 tuổi.
Trú tại Thanh Xuân, Hà Nội, về việc bị một đối tượng gọi điện thoại tự xưng là cán bộ công an lừa đảo số tiền lớn.
Cụ thể, đối tượng thông báo cho ông Tê có liên quan đến một vụ án đang điều tra.
Và yêu cầu ông cung cấp tài khoản ngân hàng để xác minh.
Sau đó, ông Tây cũng làm theo những yêu cầu của cán bộ lừa đảo nói trên để chứng minh mình trong sạch.
Thế nhưng ngay sau đó, ông phát hiện tài khoản của mình mất hơn 5,5 tỷ đồng.
Theo cơ quan công an, mặc dù đã có rất nhiều cảnh báo về thủ đoạn giả danh để chiếm đoạt tài sản.
Nhưng vẫn còn có người sập bẫy của các đối tượng do họ ít cập nhật thông tin trên các diễn đàn, báo chí và mạng xã hội.
Sau khi sự việc xảy ra, nạn nhân lo lắng vì mất uy tín.
Nên cũng có những trường hợp không trình báo cơ quan chức năng giải quyết.
Gây khó khăn cho công tác điều tra xử lý.
Do đó, Công an Hà Nội khuyến cáo người dân cần cảnh giác, tuyên truyền đến người thân, bạn bè với các thủ đoạn trên.
Để làm việc với người dân, cơ quan công an sẽ làm việc và gửi giấy triệu tập đến công an địa phương.
Tuyệt đối không yêu cầu công dân chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Bên cạnh đó, để ngăn chặn các lỗ hổng trong quá trình sử dụng tài khoản ngân hàng.
Theo quyết định số 2345 QĐ-NHNN ngày 18 tháng 12 năm 2023 của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
kể từ ngày một tháng bảy năm hai nghìn mười tám
Năm 2024, mọi giao dịch chuyển tiền có giá trị từ 10 triệu đồng trở lên.
Đều phải thông qua bước xác thực bằng sinh trắc học đối với người chuyển tiền.
Theo đó, ông Đoàn Thanh Hải, Phó Cục trưởng Cục Công nghệ Thông tin Ngân hàng Nhà nước cho hay.
Giải pháp này cho phép cơ quan quản lý, tổ chức cung cấp dịch vụ xác định được chính xác chủ tài khoản.
Người thực hiện giao dịch, người thụ hưởng.
Điều này sẽ góp phần nâng cao hơn nữa hiệu quả của công tác phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao trên không gian mạng.
Phó Cục trưởng Cục Công nghệ Thông tin Ngân hàng Nhà nước phân tích.
Nhiều năm về trước, Ngân hàng Nhà nước đã có quy định các tổ chức trong ngành ngân hàng.
Khi cung cấp dịch vụ giao dịch trực tuyến, phải thực hiện phân loại giao dịch.
Áp dụng các giải pháp xác thực giao dịch phù hợp với rủi ro mất an toàn thông tin của từng loại giao dịch.
Mặc dù điều này đã tăng tính an toàn cho các giao dịch trực tuyến trước hành vi truy cập trái phép.
lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Thế nhưng giải pháp này vẫn chưa cho phép cơ quan quản lý.
Tổ chức cung cấp dịch vụ xác định được chính xác chủ tài khoản.
Người thụ hưởng của các giao dịch bất hợp pháp như đánh bạc, rửa tiền, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyên nhân là dữ liệu cá nhân của khách hàng trong cơ sở dữ liệu khách hàng của các tổ chức cung cấp dịch vụ không sạch.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao đã lợi dụng sự thiếu hiểu biết của đồng bào vùng sâu vùng xa.
Đồng bào dân tộc ít người thực hiện thuê, mua tài khoản thanh toán.
Làm giả thông tin cá nhân để mở tài khoản thanh toán.
Điểm yếu này cho phép tội phạm sử dụng công nghệ cao có cơ hội ẩn thân.
Tiếp tục thực hiện các hành vi phạm pháp trên không gian mạng.
Với quy định mới tại quyết định số 2345, giải pháp này cho phép cơ quan quản lý.
Tổ chức cung cấp dịch vụ xác định được chính xác chủ tài khoản.
Người thực hiện giao dịch, người thụ hưởng.
Từ đó góp phần nâng cao hơn nữa hiệu quả của công tác phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao trên không gian mạng.
Ngoài ra, khách hàng nên tuân thủ các quy định, hướng dẫn của các ngân hàng cung cấp dịch vụ giao dịch trực tuyến.
Đăng ký nhận tin thông báo thay đổi số dư giao dịch.
Đối với mật khẩu truy cập dịch vụ giao dịch trực tuyến, cần đặt mật khẩu khó đoán.
Đảm bảo quy tắc an toàn, thay đổi mật khẩu thường xuyên và không sử dụng các tính năng lưu mật khẩu để đăng nhập tự động.
Đồng thời, khách hàng không cung cấp tên, mật khẩu đăng nhập ngân hàng trực tuyến.
Mã xác thực, mã OTP qua điện thoại, email, mạng xã hội, web cho bất cứ ai, kể cả nhân viên ngân hàng.
Trong trường hợp bị lộ hoặc nghi ngờ bị lộ tên đăng nhập, mật khẩu khách hàng cần nhanh chóng thông báo cho tới ngân hàng để được hỗ trợ kịp thời.
Trong trường hợp mất thẻ cần khóa thẻ trên ứng dụng ngân hàng điện tử hoặc thông báo tới ngân hàng càng sớm càng tốt, tránh nguy cơ mất tiền trong thẻ.
Cùng với đó, không bấm vào các đường link lạ, chỉ cài đặt các ứng dụng từ các cửa hàng chính như Google Play, App Store.
Khi cài đặt ứng dụng vào thiết bị, cần kiểm tra thông tin nhà phát triển ứng dụng, xem xét kỹ quyền hạn của các ứng dụng.
Thường xuyên cập nhật hệ điều hành của thiết bị để thiết bị nhận được các bản vá bảo mật mới nhất của hãng sản xuất.